Kính chào quý vị khán giả đang theo dõi bản tin kinh tế và tiêu dùng ngày 20 tháng 8 của truyền hình Công an Nhân dân.
Thưa quý vị, trên nền tảng cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư, Bộ Công an đã xây dựng và triển khai ứng dụng phần mềm quản lý di biến động của người ra vào vùng dịch.
Tại tỉnh Đồng Tháp, 28 chốt kiểm soát dịch bệnh liên tỉnh trên đường bộ và đường thủy đều đã triển khai ứng dụng phần mềm này.
Người dân khi đến các chốt kiểm soát liên tỉnh đều phải khai báo thông tin di chuyển nội địa tại website của Trung tâm Dữ liệu Quốc gia về dân cư.
Địa chỉ sứckhoẻ.dâncưquốcgia.gov.vn.
Nếu người dân mà tự khai báo ở nhà trên cái điện thoại thông minh hoặc là trên cái máy tính mà có kết nối mạng internet.
Thì trên hệ thống sẽ cung cấp cho cái người dân mỗi người một cái mã code, vậy thì khi qua chốt người dân.
Chỉ cần trình cái mã code đó thì lực lượng kiểm tra tại các chốt kiểm dịch chỉ cần quét cái mã code và đối chiếu với thông tin.
Người dân sẽ được nhanh chóng qua chốt.
Đối với hệ thống này, người dân có thể khai báo thông tin ở bất cứ nơi đâu bằng điện thoại thông minh hoặc máy tính có kết nối internet.
Công dân truy cập vào địa chỉ sứckhoẻ.dâncưquốcgia.gov.vn.
Hệ thống sẽ cung cấp mẫu khai báo di chuyển nội địa.
Sau khi thông tin được cập nhật đầy đủ, hệ thống sẽ cung cấp cho mỗi công dân một mã QR có giá trị 72 giờ.
Kể từ khi khai báo.
Người dân đến các chốt kiểm soát dịch chỉ cần cung cấp mã QR kèm theo các giấy tờ tùy thân để cán bộ tại chốt kiểm dịch đối chiếu.
Điều này vừa tiết kiệm thời gian khai báo, vừa đảm bảo giữ khoảng cách và hạn chế tiếp xúc qua lại để phòng ngừa dịch bệnh.
Hệ thống này thì khai báo này thì mới được hướng dẫn vừa mới xong.
Thì theo như tôi biết thì nhân viên y tế hướng dẫn á.
Thì sau này mình có đi lại mà quét bằng cái tờ khai mới này á thì nó sẽ thuận tiện hơn, nhanh hơn.

Trường hợp người dân không có điện thoại thông minh để khai báo thì phải ghi thông tin vào giấy khai báo y tế theo mẫu của Bộ Công an.
Cán bộ tại chốt kiểm soát sẽ đối chiếu và cập nhật thông tin vào hệ thống cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư.
Đối với phần mềm do Bộ Công an xây dựng, khi khai báo thông tin trực tuyến hoặc khai báo y tế theo mẫu giấy.
Công dân cần cung cấp đầy đủ, chính xác các mục bắt buộc về nhân thân.
Tất cả những thông tin này sẽ cập nhật vào cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư.
Góp phần phục vụ công tác phòng chống dịch bệnh COVID-19 kịp thời, hiệu quả.
Mặc dù áp dụng nhiều biện pháp trong thời gian giãn cách, nhưng số ca nhiễm mới trên địa bàn thành phố Hồ Chí Minh vẫn tăng cao.
Trong đó, số ca nhiễm mới trong cộng đồng liên tục tăng trong những ngày gần đây.
Do đó, thành phố Hồ Chí Minh vừa đưa ra 5 giải pháp tăng cường nâng cao các biện pháp phòng chống dịch kể từ 0 giờ ngày 23 tháng 8.
Thứ nhất, người dân thành phố.
Đảm bảo việc thực hiện quy định về giãn cách xã hội, ai ở đâu ở yên đó, nhà cách ly với nhà, tổ dân phố cách ly tổ dân phố, khu phố, ấp cách ly khu phố, ấp, phường, xã, thị trấn cách ly phường, xã, thị trấn.
Thứ hai, tập trung chăm lo F0, điều trị người có triệu chứng, chuyển nặng, hạn chế tỷ lệ tử vong.
Thứ ba, tiếp tục tiến hành lấy mẫu xét nghiệm người dân ở những khu vực vùng đỏ trên bản đồ COVID-19 tp hcm.
Thứ tư, tăng cường đẩy mạnh việc tiêm vaccine cho người dân.
Thứ năm, thành phố đảm bảo cung ứng hàng hóa thiết yếu, tiếp tục chăm lo đầy đủ, hỗ trợ nhanh chóng đến người dân có hoàn cảnh khó khăn, yếu thế tại địa bàn dân cư.
Theo đó, đề nghị người dân bình tĩnh, yên tâm thực hiện 5K cộng vaccine cộng thuốc uống, không tập trung mua gom hàng hóa thực phẩm.
Thành phố đã chuẩn bị các phương án đảm bảo cung ứng hàng hóa trong thời gian thực hiện các biện pháp phòng chống dịch nêu trên.
Chỉ còn khoảng hơn 10 ngày nữa, bệnh viện dã chiến lớn nhất tại Hà Nội sẽ chính thức được bàn giao.
Trên công trường, các kỹ sư công nhân đang hối hả làm việc để bệnh viện sớm đi vào hoạt động, sẵn sàng ứng phó với những diễn biến của dịch bệnh.
Bệnh viện dã chiến xây dựng tại phường Yên Sở, quận Hoàng Mai với diện tích 3,5 ha, quy mô 500 giường, có lối đi riêng biệt cho bệnh nhân và nhiều cây xanh để khuôn viên thông thoáng.
Bệnh viện dự kiến huy động khoảng 1.000 nhân viên y tế gồm 272 bác sĩ và 680 điều dưỡng. Sau hơn nửa tháng triển khai với sự làm việc ngày đêm của hơn 800 công nhân.
Đến nay, toàn bộ 19 đơn nguyên bệnh viện đã bước vào giai đoạn hoàn thiện.
Dự kiến trong khoảng một tuần nữa, các thiết bị y tế sẽ được lắp đặt để sẵn sàng điều trị cho các bệnh nhân COVID-19 nặng và nguy kịch.
Đây là bệnh viện được xây dựng từ đầu theo tiêu chuẩn điều trị ICU, khu dinh dưỡng, xét nghiệm, điều trị riêng biệt nhằm đảm bảo vô trùng, kiểm soát nhiễm khuẩn, tránh lây nhiễm chéo.
Các công trình công cộng trọng điểm là một trong số những đơn vị được hoạt động trong thời gian giãn cách.
Chính vì vậy mà công tác phòng chống dịch tại đây cũng được kiểm soát một cách chặt chẽ để vừa đảm bảo tiến độ, vừa đảm bảo an toàn cho công nhân và cộng đồng.
Mô hình 3 tại chỗ, 2 địa điểm, một cung đường đang được các đơn vị thi công áp dụng.
Đến nay, mô hình đã và đang đem lại hiệu quả.
Ghi nhận của phóng viên bản tin Kinh tế và Tiêu dùng tại một số công trình trên địa bàn thủ đô Hà Nội.
Trong thời gian Hà Nội đang thực hiện việc giãn cách xã hội, một số dự án giao thông trọng điểm vẫn được phép thi công nhằm đảm bảo tiến độ.
Tuy nhiên, Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội yêu cầu chủ đầu tư và nhà thầu của các dự án phải đảm bảo an toàn lao động.
Tăng cường tối đa các biện pháp phòng chống dịch bệnh COVID-19.
Chính vì vậy, tại các công trường được phép hoạt động đã áp dụng biện pháp ba tại chỗ, một cung đường, hai địa điểm.
Dự án cầu Vĩnh Tuy 2 đã tổ chức cho cán bộ công nhân thực hiện chính sách làm, ăn và ngủ tại công trình để đảm bảo phòng dịch COVID-19 trong thời gian giãn cách xã hội.
Trong cái thời gian giãn cách này, mặc dù là có một số những khó khăn.
Ví dụ như là công tác vận chuyển vật tư vật liệu cũng như là bây giờ anh em đời sống anh em công nhân là nhiều lúc là cũng muốn cải thiện nhưng mà nó cũng khó khăn.
Trên hơn hết là cái tinh thần phòng chống dịch, đảm bảo an toàn cho cán bộ anh em trên công trường.
Thì chúng tôi trên ban quản lý chúng tôi đã quán triệt tất cả anh em nhà thầu đến công nhân, cán bộ là phải tuyệt đối giữ an toàn.
Mặc dù là khắc phục khó khăn để làm sao mà đảm bảo là công tác phòng chống dịch nhưng cũng đảm bảo công tác triển khai thi công.
Để làm sao mà công trình là thi công là an toàn và đáp ứng tiến độ.
Các thùng container được chưng dụng thành khu ăn ngủ của công nhân.
Sau mỗi giờ làm, ca làm, công nhân lại quay trở về với khu vực đã được sắp đặt để nghỉ ngơi.
Việc ăn uống cũng được thực hiện theo đúng quy trình giãn cách.
Mỗi bàn ăn chỉ được 3 đến 4 công nhân ngồi cùng một thời điểm.
Tại các phòng ngủ cũng được bố trí ít người phù hợp với diện tích.
Anh em thì.
Ở đây chia theo từng tốp đi làm.
Khi mà tốp này ra thì tốp khác vào.
Và cái tốp này khi về thì là sẽ ăn riêng theo từng.
Chia theo từng tốp một để đảm bảo là không tốp nọ không ảnh hưởng đến tốp kia.
Xác định đây là công trình trọng điểm nên là không thể ngừng thi công được.
Nên là cái việc đã xác định vào đây thi công thì phải tuân thủ các cái vấn đề về phòng chống dịch.
Công nhân tại dự án giao thông trọng điểm hầm chui Lê Văn Lương, Tố Hữu.
Đang được tổ chức thi công theo mô hình.
Đường hai điểm đến để đảm bảo công tác phòng dịch covid mười chín.
Tất cả kỹ sư, công nhân trước khi vào công trường đều phải khai báo y tế, đo thân nhiệt.
Sau đó ghi vào sổ theo dõi của đơn vị quản lý.
Đơn vị nhà thầu lập hàng rào khép kín xung quanh công trường.
Để tổ chức giám sát, kiểm soát các hoạt động ra vào công trường của từng công nhân.
Ở cái chỗ anh em ở là chỉ có những anh em làm việc với nhau thôi.
Và cũng chưa có cái bị mắc Covid gì.
Và trên đường đi thì bằng phương tiện cá nhân là xe máy.
Và đến là chỉ đến công trường làm xong lại về.
Thì nếu được tuân thủ nghiêm ngặt cái này.
Thì chúng tôi nghĩ là sẽ có cái tác dụng rất lớn về cái việc phòng chống Covid.
Nên chúng tôi kiên trì và làm rất nghiêm túc về cái chủ trương.
Một cung đường hai điểm đến.
Bên khu vực mình ở trọ thì vẫn có cái giấy khai báo y tế.
Cư trú để ở và đến khu làm việc.
Thì anh em công nhân thì ngày nào cũng cán bộ cũng phổ biến là.
Là tuân thủ theo đấy là chỉ đi một cung đường.
Địa điểm đến chỗ làm.
Và địa điểm về nghỉ.
Việc triển khai ba tại chỗ, hai địa điểm, một cung đường.
Hiện đang được triển khai tại nhiều tỉnh, thành phố.
Khi dịch bùng phát mạnh.
Đây là phương án đang đem lại tín hiệu tích cực.
Không chỉ tại các công trường xây dựng.
Mà còn trong các doanh nghiệp.
Tất cả để đảm bảo vẫn duy trì tiến độ sản xuất.
Không bị đứt gãy vì dịch bệnh.
Mới đây, Tổng Liên đoàn Lao động Việt Nam đã họp khẩn về nội dung.
Sẽ xuất cấp dự trữ quốc gia để hỗ trợ người dân bị ảnh hưởng bởi dịch bệnh.
Và cho biết sẽ tiếp tục hỗ trợ hơn 1.000 tỷ đồng cho người lao động.
Theo đó, những người lao động bị ảnh hưởng bởi COVID-19.
Nhất là lực lượng lao động tại các doanh nghiệp sản xuất.
Theo mô hình ba tại chỗ là đối tượng nhận gói hỗ trợ này.
Với gói phương án này, mỗi công nhân sẽ nhận được mức hỗ trợ.
Là 1 triệu đồng trên một lao động để hỗ trợ tiền ăn.
cũng như chia sẻ khó khăn với doanh nghiệp.
Hiện Ủy ban Mặt trận Tổ quốc Việt Nam đã ghi nhận khoảng 7.000 tỷ đồng ủng hộ của người dân.
Trong đó 80% dành mua vaccine, 20%
Là những phần quà tặng cho những người yếu thế khó khăn.
Mặt trận Tổ quốc Việt Nam đã phối hợp rất tích cực với tổ COVID-19 cộng đồng.
Tổ chức thiện nguyện hỗ trợ giúp đỡ người dân.
Để đưa những thực phẩm thiết yếu đến tận tay người dân với thời gian nhanh nhất.
Và theo Bộ Lao động Thương binh và Xã hội.
Đến thời điểm hiện tại, hơn 13 triệu lượt người lao động.
Người sử dụng lao động đã được hỗ trợ gần 6.780 tỷ đồng.
Và gần 4.200 tấn gạo.
Những ngày này, người dân Hà Tĩnh như đang ngồi trên đống lửa.
Khi bưởi Phúc Trạch chuẩn bị đến thời kỳ thu hoạch.
Nhưng chưa có thương lái đến thu mua như mọi năm.
do ảnh hưởng của dịch bệnh covid mười chín
một số thị trường như là Hà Nội hay Thành phố Hồ Chí Minh.
Đang thực hiện giãn cách xã hội.
Đã ảnh hưởng lớn đến việc tiêu thụ bưởi.
Trước tình hình này, UBND tỉnh Hà Tĩnh đã bàn nhiều giải pháp.
Để hỗ trợ người dân tìm đầu ra cho quả bưởi.
Đảm bảo thực hiện mục tiêu kép.
Vừa phòng chống dịch bệnh, vừa phục hồi, duy trì phát triển kinh tế.
Trăm gốc bưởi của vợ chồng anh Hải đã đến kỳ thu hoạch.
Tuy nhiên, do ảnh hưởng của dịch.
Nên hiện vẫn chưa có ai đến thu mua.
Sợ quả bưởi để lâu sẽ hỏng.
Rồi dịch bệnh kéo dài sẽ không tiêu thụ được.
Nên vợ chồng anh vô cùng lo lắng.
Như hàng năm đến thời điểm này.
Các cái khách hàng truyền thống của chúng tôi.
Đã liên hệ để đặt hàng.
Nhưng đến thời điểm này.
Do dịch bệnh, đặc biệt là thị trường Hà Nội.
Đang thực hiện chỉ thị 16.
Đem quả bưởi ra Hà Nội là.
Hiện nay rất rất khó khăn.
Bưởi Phúc Trạch là cây kinh tế chủ lực.
Của người dân miền núi huyện Hương Khê.
Riêng xã Hương Trạch hiện có khoảng

Tấn. Nếu bưởi không được tiêu thụ.
Không chỉ ảnh hưởng đến nguồn thu nhập.
Của người dân mà còn ảnh hưởng đến.
Tình hình kinh tế của địa phương.
Một số tỉnh thành tiêu thụ bưởi hàng năm.
Thì đang giãn cách của xã hội.
Và các phương tiện.
Giao thông để vận chuyển bưởi.
Trên các tuyến.
Như là xe tàu.
Thì nó có ảnh hưởng rất lớn, cho nên là.
Trong việc tiêu thụ bưởi.
Dự kiến gặp rất nhiều khó khăn.
Bên cạnh phân phối theo các kênh truyền thống.
Năm nay, tỉnh Hà Tĩnh đã phối hợp.
Với Cục Thương mại điện tử và Kinh tế số Bộ Công Thương.
Để phân phối bưởi Phúc Trạch.
Trên các sàn thương mại điện tử.
Đồng thời đẩy mạnh số hóa trong sản xuất và tiêu thụ bưởi.
Đăng ký cấp thẻ luồng xanh cho các phương tiện.
Vận chuyển bưởi giúp người dân vượt qua khó khăn.
Do dịch bệnh.
Chúng tôi cũng đã tập trung rà soát.
Lựa chọn được các doanh nghiệp.
Hợp tác xã, tổ hợp tác.
Tham gia cái công tác chuyển đổi số.
Và hiện nay thì đã nhập liệu xong.
Và đã cài đặt phần mềm.
Và vận hành thử.
Trơn tru cái hệ thống chuyển đổi số.
Trên địa bàn Hà Tĩnh.
Hiện có 2.700 hectare bưởi Phúc Trạch.
Phân bố tại 21 xã thị trấn.
Với sản lượng hơn 12 tấn.
Bên cạnh tìm đầu ra cho quả bưởi.
Trong bối cảnh dịch bệnh.
Tỉnh Hà Tĩnh cũng tăng cường công tác giám sát.
Tuyên truyền, không để xảy ra tình trạng.
Lợi dụng tình hình dịch bệnh để ép giá người dân.
Dịch bệnh viêm da nổi cục trên trâu bò.
Đang gây thiệt hại nặng cho người chăn nuôi.
Tại tỉnh Quảng Ngãi hàng chục tỷ đồng.
Dịch bệnh viêm da nổi cục ở châu bò xuất hiện trên địa bàn tỉnh Quảng Ngãi.
Từ đầu tháng 3 đến nay.
và diễn biến khá phức tạp.
Từ đầu tháng 3 đến nay.
Dịch bệnh viêm da nổi cục ở châu bò.
Đã xảy ra tại gần 9.600 hộ chăn nuôi.
Trên địa bàn của 13 trên 13 huyện, thị xã, thành phố.
Tổng số bò mắc bệnh là trên 18.000 con.
Chiếm tỷ lệ 6,3% tổng số đàn.
Trong đó bò mắc bệnh bị chết là gần 1.000 con.
Thiệt hại gần 20 tỷ đồng.
Diễn biến tình hình dịch bệnh viêm da nổi cục ngày càng nghiêm trọng.
Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn.
Đã phân bổ 16.823 lít hóa chất.
Cho các địa phương tiêu độc khử trùng môi trường.
Tại các ổ dịch.
Ubnd tỉnh Quảng Ngãi chỉ đạo tập trung.
Dập dịch viêm da nổi cục trên châu bò.
Để hạn chế thiệt hại cho người chăn nuôi.
Bộ đội biên phòng Quảng Trị vừa phát hiện.
Và bắt giữ hai tàu cá khai thác.
Theo hình thức giã cào trái phép trên vùng biển Quảng Trị.
Đây là hai tàu giã cào có công suất lớn.
Khai thác hải sản tận diệt gần bờ.
Không đúng quy định của pháp luật.
Trong lúc tuần tra trên biển.
Cách đảo Cồn Cỏ 8 hải lý về hướng Tây.
cách bờ 7 hải lý.
Bộ đội Biên phòng Quảng Trị đã phát hiện hai tàu cá.
Số hiệu QNG 97468 ts.
Và QNG 97467 TS.
Khai thác giã cào thủy sản trái phép.
Cả hai tàu cá do ông Võ Thành Được.
50 tuổi, trú tại Phổ Trung, Nghĩa An.
thành phố Quảng Ngãi làm thuyền trưởng.
Trên tàu có 18 thuyền viên.
Khi phát hiện lực lượng biên phòng.
Quảng Trị yêu cầu dừng máy để kiểm tra.
Nhưng phương tiện không chấp hành và bỏ chạy.
Nên lực lượng biên phòng phải truy đuổi và bắt giữ.
Sau khi bắt giữ, bộ đội biên phòng Quảng Trị.
Đã dùng tàu cn chín.
Kéo phương tiện vào cảng Cửa Việt.
Bàn giao cho đồn biên phòng Triệu Vân.
Để tiếp tục xử lý theo quy định của pháp luật.
Thông tin trên đã kết thúc bản tin kinh tế và tiêu dùng ngày hôm nay.